Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận vừa bắt khẩn cấp đối tượng Lê Văn Ngà, sinh năm 1998.
Hộ khẩu tại thị trấn Phú Long, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bắc Bình Thuận về hành vi giết người.
Trước đó Lê Văn Ngà đang sử dụng ma túy thì Nguyễn Văn Lục chú thành phố Phan Thiết đến.
Và có hành vi chửi bới xúc phạm Nga.
Sẵn dao trong người, Nga rút ra đâm Lục hai nhát.
Sau khi được can ngăn, Nga rời khỏi hiện trường, còn nạn nhân được đưa đi bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong sau đó.
Chỉ sau hơn 5 giờ gây án, lực lượng công an đã bắt được đối tượng Lê Văn Ngà khi đối tượng đang lẩn trốn tại nhà một người quen ở thành phố Phan Thiết.
Thêm 10 đối tượng trong đường dây tổ chức đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề với quy mô lớn.
Tại địa bàn huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang vừa bị lực lượng công an bắt tạm giam và khởi tố.
Trước đó vào ngày 4 tháng 6, lực lượng công an đã triệt phá băng nhóm tội phạm hoạt động tổ chức đánh bạc.
Bằng hình thức mua bán số lô số đề.
Với quy mô lớn tại địa bàn huyện Vị Xuyên, bắt quả tang 7 đối tượng đang thực hiện hành vi phạm tội.
Xác định tổng số tiền các đối tượng giao dịch mua bán số lê số đề mỗi ngày khoảng 700 triệu đồng.
Quá trình điều tra mở rộng, cơ quan cảnh sát điều tra có đủ căn cứ để ra quyết định khởi tố đối với 10 bị can.
Có liên quan đến đường dây tổ chức đánh bạc nêu trên. Vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ 4 đối tượng gồm Phạm Vũ Quân.
Bùi Ngọc Thành, Nguyễn Văn Điều và Trần Văn Ngoan để điều tra làm rõ hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do thiếu tiền tiêu xài nên rủ nhau đi trộm cắp tài sản.
Ngày 31 tháng 7, bốn đối tượng đi đến đường số 17, khu công nghiệp Sóng Thần, thành phố Dĩ An, Bình Dương.
Thì phát hiện xe ô tô đầu kéo kèm theo rơ móc đang đậu bên đường không có người trông coi.
Các đối tượng đã đập kính xe, ngắt định vị của xe, sau đó điều khiển xe về huyện Bình Chánh.
Tp hcm để cất giấu, đợi tìm người bán lấy tiền tiêu xài.

các đối tượng đã đập kính xe ngắt định vị của xe sau đó điều khiển xe về huyện bình chánh

thành phố hồ chí minh để cất dấu đợi tìm người bán lấy tiền tiêu xài
các đối tượng đã đập kính xe ngắt định vị của xe sau đó điều khiển xe về huyện bình chánh
thành phố hồ chí minh để cất dấu đợi tìm người bán lấy tiền tiêu xài

thành phố hồ chí minh để cất dấu đợi tìm người bán lấy tiền tiêu xài
các đối tượng đã đập kính xe ngắt định vị của xe sau đó điều khiển xe về huyện bình chánh
thành phố hồ chí minh để cất dấu đợi tìm người bán lấy tiền tiêu xài